Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội Hà Nội.
Về kết quả công tác 7 tháng đầu năm và nhiệm vụ trọng tâm những tháng cuối năm 2015.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đề nghị Viện cần tiếp tục phát huy vai trò trong nghiên cứu khoa học.
Trên cơ sở các luận cứ, luận điểm khoa học, cần tăng cường phản biện đối với công tác quản lý của thành phố.
Để tìm ra giải pháp hiệu quả nhất, giải quyết các vấn đề đặt ra trong quá trình phát triển.
Bên cạnh đó, viện cần tiếp tục phát huy để nâng cao hiệu quả các nghiên cứu khoa học.
Tiếp tục đề xuất chính sách thu hút nhân tài, chuyên gia, nhà khoa học.